Với lãnh đạo Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Tổng cục Du lịch và Bộ Y tế, Phó Thủ tướng đã yêu cầu ngành du lịch khẩn trương khôi phục lại hoạt động nhưng phải an toàn chắc chắn.
Việc thí điểm đón khách quốc tế sẽ tính toán kỹ về điểm đến cũng như thời điểm thích hợp.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh phương án từng bước mở lại các hoạt động du lịch phải theo đúng tinh thần.
Nghị quyết 128 của Chính phủ là thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Nhấn mạnh từ nay đến cuối năm 2021, Việt Nam chủ động được cơ bản nguồn vaccine, thuốc điều trị, sinh phẩm xét nghiệm, ý thức người dân trong phòng chống dịch bệnh đã nâng cao.
Phó Thủ tướng cho rằng đây là những yếu tố thuận lợi để từng bước mở lại hoạt động du lịch.
Theo ông, rủi ro dịch bệnh của ngành du lịch là tần suất người di chuyển rất cao, phạm vi rộng.
Vì vậy, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch phải ban hành ngay hướng dẫn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch trong hoạt động du lịch rất cụ thể.
Chi tiết, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương rà soát, cập nhật sớm, ban hành hướng dẫn với các hoạt động vận tải đường bộ, đường sắt, hàng không.
Tất cả hoạt động du lịch, từ đi lại, lưu trú, dịch vụ, ăn uống phải tuân thủ đúng 5K, nhất là đeo khẩu trang, giữ đúng khoảng cách, Phó Thủ tướng lưu ý.
Về thí điểm đón khách quốc tế, Phó Thủ tướng giao Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Hiệp hội Du lịch khẩn trương làm việc với các địa phương, bộ, ngành để có kiến nghị cụ thể về điểm đến, thời điểm, quy mô, quy trình thủ tục, đi lại, lưu trú, phương án xử lý khi có ca nhiễm. Sau đó, báo cáo với Thủ tướng để tháo gỡ vướng mắc khi cần thiết.
Cùng với các ngành kinh tế khác, ngành du lịch cần khẩn trương khôi phục lại hoạt động từng bước an toàn, chắc chắn, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Thưa quý vị, trong đề án thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, Bộ Y tế đã làm rõ hơn hướng dẫn về xét nghiệm trong tình hình mới.
Theo đó, điểm mới trong thực hiện xét nghiệm SARS cov 2 trong hướng dẫn tạm thời này thể hiện ở chỗ.
Việc xét nghiệm được thực hiện theo địa bàn nguy cơ và nhóm nguy cơ.
Các trường hợp có một trong các biểu hiện triệu chứng như sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, khó thở, mất vị giác và khứu giác.
Cơ quan y tế thực hiện xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên, định kỳ tại các khu vực có nguy cơ cao.
Tập trung đông người như cơ sở khám chữa bệnh, chợ đầu mối, bến xe, siêu thị.
Nhóm nguy cơ cùng các trường hợp di chuyển nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người như lái xe, người chạy xe mô tô chở khách, xe ôm, người giao hàng hóa, shipper.
Không chỉ định xét nghiệm đối với những người dân thực hiện đi lại.
Trừ các trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế, vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh chỉ phải thực hiện xét nghiệm trong các tình huống sau.
Khi có yêu cầu điều tra dịch tễ, người thuộc diện cách ly y tế hoặc theo dõi y tế.
Người đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế, vùng phong tỏa.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh được tự tổ chức xét nghiệm sars cov hai cho người có nguy cơ lây nhiễm covid mười chín cao.
Các địa phương chủ động quyết định đối tượng, địa bàn xét nghiệm phù hợp để xử lý ổ dịch.
Tùy thuộc vào các yếu tố nguy cơ, tình hình dịch bệnh và mức độ của ổ dịch.
Một thông tin mới về tiêm vaccine cho trẻ em.
Mới đây thì Bộ Y tế đã chính thức công bố văn bản số 8688 BITDP về việc tổ chức tiêm phòng vaccine COVID-19.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Theo đó, khi mà bắt đầu chiến dịch tiêm, học sinh từ 16 đến 17 tuổi được ưu tiên tiêm trước.

Tiêm phòng được thực hiện theo lộ trình lứa tuổi cao đến thấp, tiêm trước cho trẻ từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch tại địa phương.
Loại vaccine sử dụng theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Mỗi người sẽ được tiêm hai liều cùng loại.
Các địa phương có thể xây dựng kế hoạch và triển khai tiêm mũi 1 từ tháng 10 nếu đã chuẩn bị đủ điều kiện.
Danh sách tiêm bao gồm trẻ đang đi học từ lớp 6 đến hết lớp 12.
Đối với trẻ thuộc lứa tuổi này không đi học.
Các cơ sở y tế cần phối hợp với chính quyền địa phương để lập danh sách.
Việc tổ chức tiêm được tổ chức tại các cơ sở tiêm chủng cố định.
Tại điểm tiêm lưu động và trường học đối với địa bàn tổ chức được học tập trung ở trường.
Theo Bộ Y tế, quy trình tiêm chủng dành cho lứa tuổi này gồm.
Cha mẹ, người giám hộ ký phiếu đồng ý tiêm chủng nếu đồng ý tiêm chủng cho đối tượng này.
Khám sàng lọc trước tiêm theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Và chỉ định loại vaccine sử dụng theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Hướng dẫn cách theo dõi, chăm sóc sau khi tiêm chủng theo các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chuyển qua một thông tin về giáo dục, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Đã đề nghị Hà Nội tính toán để cho học sinh đi học trở lại sau khi thành phố cơ bản kiểm soát được dịch.
Trong đó thì có thể cho học sinh khu vực ngoại thành đi học trở lại trước.
Theo Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Thành phố Hà Nội nên tính đến chiến dịch giáo dục và kế hoạch điều tiết lại đời sống tinh thần cho người dân.
Để thích ứng với dịch bệnh trong tình hình mới.
Cụ thể nghiên cứu, xem xét việc cho học sinh đi học trở lại sau khi thành phố Hà Nội đã cơ bản kiểm soát được dịch covid.
Trước mắt có thể cho học sinh khu vực ngoại thành trở lại trường học.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Trí cũng kiến nghị thành phố có tư vấn sâu hơn về y khoa để cho học sinh sớm được đi học trở lại.
Tiếp thu các ý kiến góp ý, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội khẳng định.
Thành phố vẫn đang đứng trước những rủi ro lây lan của dịch bệnh, nên tinh thần mở cửa lại phải linh hoạt, không lơ là chủ quan.
Thành phố đã quán triệt chủ trương và chỉ đạo triển khai phương pháp, kế hoạch tốt để tổ chức thực hiện, phòng ngừa dịch bệnh bùng phát trở lại.
Mở từng bước chắc chắn để thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch bệnh, sớm đưa thành phố trở về trạng thái bình thường mới.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng đồng ý với kiến nghị sớm xem xét cho học sinh trở lại trường học.
Song cần đánh giá, phân loại, phân vùng để đảm bảo an toàn nhất cho học sinh khi trở lại học tập trung.
Thưa quý vị, trong lúc Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Hà Nội cho học sinh quay trở lại học trực tiếp.
Thì tại địa bàn tỉnh Quảng Nam, ông Lê Quang Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phước Sơn, Quảng Nam cho biết.
Huyện đã ghi nhận tất cả 32 ca dương tính và COVID-19 sau khi truy vết, lấy mẫu xét nghiệm bằng việc test nhanh.
Trong đó có 22 ca là các em học sinh thường bán trú.
Theo đó, ngoài 17 học sinh lớp 8 và một giáo viên ghi nhận dương tính COVID-19.
Trong quá trình truy vết, lấy mẫu, ngành y tế huyện Phước Sơn đã ghi nhận thêm hai em học sinh lớp 6.
Và 3 em học sinh lớp 7 dương tính COVID-19, nâng tổng số học sinh dương tính lên 22 em.
Tại cuộc làm việc trực tuyến với các địa phương.
Về hướng dẫn thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trần Văn Tân cho biết.
Quan điểm bảo đảm mục tiêu kép nhưng phải đặt sức khỏe, tính mạng người dân lên trên hết.
Thông tin từ ông Lê Quang Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phước Sơn.
Đến nay, huyện Phước Sơn truy vết được 330 trường hợp F1 liên quan đến các ca dương tính.
Phát hiện trong ngày 12 tháng 10 và rạng sáng ngày 13 tháng 10.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, sau khi nới lỏng giãn cách.
Bên cạnh nhiều chợ truyền thống chưa mở cửa hoặc là mở cửa thận trọng.
Do chưa chuẩn bị tốt điều kiện phòng chống dịch COVID-19.
Thì các chợ cóc, điểm bán hàng tự phát đã mọc lên ở rất nhiều nơi.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Trong khi nhiều chợ truyền thống còn chưa mở cửa hoặc mở cửa thận trọng.
Do chưa chuẩn bị tốt điều kiện phòng chống dịch covid mười chín.
Thì các chợ cóc, điểm bán hàng tự phát đã mọc lên ở nhiều nơi.
Hiện số lượng chợ truyền thống hoạt động trở lại vẫn còn khá chậm.
Các chợ cũng mới chỉ hoạt động 50 công suất và khách mua tại chợ còn hạn chế.
Tiểu thương cũng rẻ rạt nhập hàng.
Do đó dẫn đến tình trạng các chợ tự phát bên ngoài nhộn nhịp người mua bán.
Các điểm kinh doanh tự phát chủ yếu do người dân tự mở, không mất thuế, phí.
Người dân khi mua hàng cũng không cần phải kiểm tra đã tiêm vaccine.
Không mất thời gian gửi xe, giao dịch nhanh.
Do đó xung quanh các chợ truyền thống có nhiều chợ tự phát đã mọc lên.
và hoạt động vô cùng sôi nổi bất chấp lệnh cấm.
Xung quanh chợ Bà Chiểu quận Bình Thạnh, khu vực đường Vũ Tùng, Bùi Hữu Nghĩa, Diên Hồng.
Hiện cũng phát sinh chợ tự phát.
Trước đó, ông Lê Huỳnh Minh Tú, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp hcm cho biết.
Đến nay tp hcm chủ trương không cho chợ tự phát hoạt động trở lại.
Chỉ cho phép chợ truyền thống, đầu mối đáp ứng đủ yêu cầu về phòng chống dịch.
Theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cơ sở sản xuất, kinh doanh thương mại.
Theo công văn 3328 QD bcd của thành phố.
Thưa quý vị, quán ăn mở cửa trở lại là tin vui với người dân thủ đô thời điểm này.
Đông khách và không khí vui chung của nhiều chủ nhà hàng quán ăn.
Song vẫn có những trường hợp chưa thể trở lại hoặc là vì dịch đã phải ngậm ngùi.
Chuyển sang một ngành nghề khác.
Theo công điện số 21 về triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn Hà Nội trong tình hình mới, cho phép từ 6 giờ ngày 14 tháng 10.
Nhà hàng, cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống.
Trừ các cơ sở kinh doanh rượu, bia, bia hơi.
Được phép kinh doanh, phục vụ tại chỗ, không vượt quá 50% chỗ ngồi.
Nhiều nhà hàng, quán ăn, quán cà phê trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã mở cửa đón khách từ rất sớm.
Trên các tuyến phố ẩm thực như Huỳnh Thúc Kháng, Ngọc Khánh, Tống Duy Tân.
Mã Mây, Hàng Buồm.
Những ngày trước đây, khi thực hiện quy định phòng chống dịch.
Nơi thì đóng cửa, chỗ thì chỉ bán mang về.
Nên không khí kinh doanh có phần ảm đạm.
Nhưng sau khi được mở cửa, không khí kinh doanh đã sôi nổi trở lại.
Đặc biệt, các hàng quán phục vụ những món ăn khoái khẩu.
Như phở, bún, miến, tấp nập thực khách.
Tuy nhiên, bên cạnh những chủ quán, nhà hàng đã trở lại hoạt động, phục vụ tại chỗ.
Nhiều nhà hàng, quán ăn trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn còn đóng cửa im lìm.
Trao đổi với một số chủ quán ăn và nhà hàng này được biết.
Do thời gian ngừng kinh doanh đã lâu.
Một số đã phải trả lại cửa hàng để tính chuyện kinh doanh lĩnh vực khác.
Một số khác cho biết do phải trang trải.
Nhiều thứ trong khi thiếu nguồn thu.
Nên giờ có muốn kinh doanh tiếp lại cũng đang gặp khó khăn vì thiếu vốn, thiếu nhân viên.
Việc phục hồi sản xuất kinh doanh sau dịch với mỗi tổ chức cá nhân.
Đang phải đối diện với những vấn đề lớn cần giải quyết.
Việc tạo điều kiện cho các hộ kinh doanh bình thường trở lại là điều cần thiết.
Tuy nhiên, vẫn cần có những chính sách hỗ trợ thiết thực hơn nữa.
Giúp cho quá trình phục hồi được nhanh chóng.
Để việc kinh doanh của họ đạt hiệu quả.
Tăng tốc độ phục hồi chuỗi cung ứng, kéo theo tăng trưởng của nền kinh tế.
Thưa quý vị, bên cạnh việc mở cửa nới lỏng hoạt động phòng chống dịch.
Việc kiểm soát tại 22 chốt ra vào Hà Nội vẫn diễn ra bình thường.
Nhiều người dân bày tỏ mong muốn là không phải kiểm tra xét nghiệm COVID-19 khi đi đường.
Hai chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào Hà Nội vẫn áp dụng theo công văn 2434.
Ngày 29 tháng 7 của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Ngoài ra vào thủ đô phải có giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính trong 72 giờ, giấy đi đường.
ngày hai mươi tháng mười chính phủ đã ban hành nghị quyết số một trăm hai mươi tám
128 hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười.
Các địa phương sẽ tạm thời không áp dụng quy định của chỉ thị mười năm, mười sáu, mười chín.
Trường hợp cần thiết, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch trên quy mô toàn tỉnh.
Cao hơn hướng dẫn thì phải báo cáo Bộ Y tế, Thủ tướng.
Ghi nhận tại chốt kiểm soát dịch số 2 đặt tại trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ.
Lực lượng liên ngành vẫn kiểm soát người ra vào thành phố.
Theo công văn 2434 của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Cụ thể, người dân phải thực hiện khai báo y tế, có giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính trong 72 giờ.
Giấy tờ tùy thân, giấy đi đường hoặc giấy xác nhận ra vào Hà Nội để thực hiện nhiệm vụ công vụ chống dịch.
Các trường hợp không đáp ứng được điều kiện trên, lực lượng chức năng sẽ buộc quay đầu.
Với tình hình kiểm soát ra vào Hà Nội như hiện tại.
Nhiều người dân bày tỏ mong muốn không phải kiểm tra xét nghiệm covid mười chín khi đi đường.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại thì tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở lại về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của vị khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.